Thưa quý vị, dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán 2024 đang tới gần.
Cũng là thời điểm mà nhu cầu tiêu dùng thực phẩm của người dân ngày càng tăng cao.
Các cơ sở sản xuất và kinh doanh đang chuẩn bị lượng hàng hóa lớn để đáp ứng nhu cầu của thị trường.
Và trước tình hình đó, hoạt động vận chuyển buôn bán hàng cấm, hàng nhập lậu, hàng giả và gian lận thương mại.
Không đảm bảo an toàn thực phẩm càng diễn biến phức tạp.
Điều này khiến cho không ít cư dân mạng lo lắng.
Vâng, và rất nhiều cư dân mạng đã chia sẻ những câu chuyện bài đăng về thực phẩm bẩn.
Với mong muốn là lực lượng chức năng cần tăng cường và siết chặt công tác đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cho người tiêu dùng.
Mới đây, hơn 40 em học sinh ở thành phố Quảng Ngãi nhập viện nghi ngộ độc thực phẩm do sử dụng sản phẩm thạch trái cây.
Trong đó 24 em đã được chuyển đến Bệnh viện Sản Nhi tỉnh cấp cứu.
Hơn 6 tấn mỡ động vật chưa qua chế biến có hiện tượng bốc mùi hôi thối, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm cũng vừa được công an Hà Nam phát hiện bắt giữ.
Hai sự việc ở hai địa bàn khác nhau nhưng cùng chung câu chuyện về an toàn thực phẩm.
Vào những dịp cuối năm, vấn nạn về lĩnh vực này lại bùng phát một cách mạnh mẽ.
Ngày nào cũng đọc được các vụ bắt giữ thực phẩm bẩn, thực sự đáng lo ngại cho sức khỏe của mọi người.
Bây giờ những đồ mình chi tiền ra mua cũng không biết có an toàn cho sức khỏe không.
Khuất mắt trông coi, của rẻ là của ôi. Mình thấy các loại thực phẩm bán với giá xuống đáy.
Ví dụ như 100.000 đồng một kg thịt bắp bò đông lạnh hay tim lợn 50.000 đồng một kg là mình đã biết không đảm bảo.
Người dân nên lưu ý, không thể ham rẻ được.
Thật đáng trách, coi thường sức khỏe của người dân.
Mong lực lượng chức năng cần có những biện pháp để xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Về an toàn thực phẩm như thế này.
Dịp cuối năm bận rộn, nhiều người lựa chọn hình thức mua sắm thực phẩm trực tuyến.
Để tiết kiệm thời gian, công sức và đặt niềm tin về an toàn thực phẩm vào người bán hàng trên mạng.
Từ thịt, cá, hải sản tươi sống cho đến rau, trái cây.
Chỉ cần dạo chợ online và đặt hàng là có thể mua được mọi thứ.
Tuy nhiên, hình thức mua sắm online thu hút người tiêu dùng mọi lứa tuổi.
Bởi sự tiện lợi, sản phẩm đa dạng.
Nhưng khi mua thực phẩm trên mạng, hầu hết người tiêu dùng đều lựa chọn.
Dựa trên hình ảnh được chụp và theo cảm tính.
Không ít người đã gặp phải những tình huống dở khóc dở cười.
Thậm chí tiền mất tật mang khi mua thực phẩm qua các trang mạng xã hội.
Rất nhiều cư dân mạng đã chia sẻ câu chuyện về việc mua thực phẩm qua mạng xã hội.
Tuần vừa rồi mình có đặt mua một hộp chân gà nướng qua mạng.
Thấy bạn bán hàng đăng hình trông màu rất đẹp và ngon.
Nhưng khi nhận về thì chân gà đã có mùi ôi do để qua ngày.
Thật sự rất thất vọng về những người bán hàng như vậy.
Mọi người nên cẩn trọng khi mua hàng qua mạng, đặc biệt trong dịp cuối năm này.
Không được chứng kiến tận mắt, thậm chí còn chưa biết họ là ai mà mua về để ăn.
Thì thực sự quá nguy hiểm.
Mình đã bị nhiều lần gặp phải tình huống éo le như đặt đồ ăn qua mạng rồi.
Thịt bò bán 150.000 đồng một kg được quảng cáo là thịt bò công ty có nguồn gốc.
Nhưng khi về chế biến, ăn.
Cả nhà phải nhập viện vì ngộ độc thức ăn.
Mọi người nếu không có thời gian thì nên chọn những cơ sở uy tín.
Có kiểm nghiệm đầy đủ thì mới nên mua.
Dịp cuối năm và gần Tết, các cơ quan quản lý đã tăng cường kiểm tra phát hiện.
Và xử lý nghiêm những vụ việc vi phạm về vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nhất là các mặt hàng thực phẩm, đồ uống, bánh mứt kẹo.
Nhằm bảo đảm an toàn thực phẩm trong thời điểm nóng cuối năm này.
Tổng cục Quản lý Thị trường đã đẩy mạnh công tác bảo đảm an toàn thực phẩm.
Và chỉ đạo các đơn vị địa phương tổ chức triển khai đợt thanh kiểm tra.
Xử lý việc sản xuất kinh doanh thực phẩm giả, kém chất lượng.
Bên cạnh đó, các hoạt động truyền thông cũng đã được đẩy mạnh.
Nhằm giúp người sản xuất, chế biến, kinh doanh thực phẩm.
Nhận thức được trách nhiệm trong việc bảo đảm an toàn thực phẩm.
Đồng thời giúp người tiêu dùng hiểu rõ quyền lợi của mình.
Trong việc mua thực phẩm an toàn để đảm bảo sức khỏe cho cả gia đình.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm để làm gương cho những người khác.
Mong các cơ quan chức năng sẽ phối hợp tăng cường công tác kiểm tra.
Quản lý thực phẩm để đảm bảo an toàn cho sức khỏe người dân.
Mình thấy dịp này lực lượng quản lý thị trường kiểm tra rất sát sao.
Công tác đảm bảo an toàn thực phẩm.
Mong các cơ quan chức năng tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Phải xử lý, kiểm tra thật nghiêm thì mới ngăn chặn được các hành vi vi phạm.
Người dân cũng nên tự bảo vệ sức khỏe của mình.
Bằng cách mua thực phẩm có nguồn gốc.
Có như vậy mới không tạo điều kiện cho thực phẩm bẩn len lỏi vào thị trường.
Sự vào cuộc tích cực của ngành chức năng là cơ sở.
Để bảo đảm an toàn thực phẩm dịp cuối năm cũng như dịp Tết gần kề.
Tuy nhiên, để ngăn ngừa triệt để nguy cơ ngộ độc thực phẩm.
Người dân cần thực hiện theo những khuyến cáo của ngành chức năng.
Có sự lựa chọn thông minh, chỉ mua và sử dụng thực phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Xem kỹ hạn sử dụng, thông tin ghi trên sản phẩm.